Tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân. Thứ trưởng đề nghị thời gian tới, các tôn giáo sẽ phát triển hơn, Tỉnh ủy Tây Ninh cần lưu tâm chỉ đạo, yêu cầu các sở ban ngành bám sát thông báo số 34 để thực hiện sát theo chủ trương của Đảng, vận dụng sáng tạo trong công tác tuyên truyền, giáo dục, hướng dẫn tín đồ chức sắc, chức việc, chấp hành tốt những chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, sống tốt đời đẹp đạo, cũng như vận động các tín đồ tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng cần triển khai các biện pháp nghiệp vụ để ngăn chặn những đối tượng chống phá, phá hoại, giữ ổn định an ninh trong tôn giáo, an ninh trật tự địa phương.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và khảo sát thực tế Tòa Thánh Cao Đài Tây Ninh.
Thành phố Hà Nội được lựa chọn là đơn vị thực hiện triển khai điểm đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi tắt là đề án 06.
Vì thế, việc thực hiện cần có sự chuyển động rõ nét để người dân và doanh nghiệp được hưởng lợi.
Trong đó thì cần xây dựng lộ trình triển khai từng bước cụ thể việc tích hợp cung cấp dịch vụ công trực tuyến, đảm bảo tiến độ đề án đã đề ra.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh.
Tại phiên họp lần thứ nhất Ban chỉ đạo 06 thành phố Hà Nội diễn ra vào chiều nay tại thành phố Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, trưởng ban chỉ đạo 06 của thành phố Hà Nội cùng đại diện các bộ ngành liên quan.
Thực hiện đề án 06 của Chính phủ, Ban chỉ đạo 06 thành phố Hà Nội đã được thành lập.
Dự kiến trong năm nay, thành phố Hà Nội sẽ có 1.048 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4.
Theo lộ trình thực hiện đề án 06.
Với 14 trong số 25 dịch vụ công thực hiện trong tháng 3, hiện đã có 3 dịch vụ công được cung cấp trên cổng dịch vụ công thành phố và 4 dịch vụ công trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, sẵn sàng kết nối, tích hợp, chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến nay, 100% công dân trên địa bàn thành phố đã được thông báo mã số định danh cá nhân, thu nhận trên 5,6 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử và làm sạch ba cấp đối với 7,9 triệu dữ liệu dân cư toàn thành phố.
Tại phiên họp, nhiều ý kiến đề xuất đánh giá đã được phân tích làm rõ, tháo gỡ ngay những vướng mắc khó khăn trong quá trình kết nối, tích hợp, khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống định danh xác thực điện tử đối với cả 5 nhóm tiện ích trong đề án 06.
Trong đó, trọng tâm giảm thiểu việc người dân phải kê khai xác minh thông tin lại nhiều lần khi giải quyết các thủ tục hành chính qua trực tuyến.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh, việc triển khai đề án 06 là một trong ba nhiệm vụ trọng tâm của Chính phủ, bao gồm hạ tầng giao thông, chuyển đổi số và chống biến đổi khí hậu.
Để đảm bảo tiến độ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị thành phố Hà Nội cần chủ động rà soát các hướng dẫn, văn bản chỉ đạo theo đề án 06 của Chính phủ, xây dựng từng lộ trình người dân và doanh nghiệp được hưởng lợi gì, từ đó các sở ngành liên quan của thành phố mới hiểu rõ công việc của đơn vị mình.
Định đúng lộ trình, phần việc cụ thể. Về một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng yêu cầu Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng chủ động phối hợp với các đơn vị hoàn thiện việc xây dựng các nghị quyết, thông tư, sớm hoàn thiện hệ thống pháp luật, cơ sở pháp lý trong công tác giam giữ, quản lý, tăng cường các biện pháp nghiệp vụ nhằm quản lý giám sát chặt chẽ và tổ chức tốt các hoạt động giáo dục, đảm bảo an ninh an toàn trong mọi tình huống tại các cơ sở giam giữ, quản lý. Đồng thời phải thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Động xây dựng các biện pháp ứng phó trong điều kiện bình thường mới. Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh phải tăng cường, gắn chặt hơn nữa trách nhiệm của giám thị, phó giám thị ngay từ cơ sở, xây dựng cụ thể quy trình, quy chế, đảm bảo công tác lãnh đạo chỉ đạo kịp thời, chặt chẽ, chủ động sớm nghiên cứu, đề xuất xin ý kiến chủ trương đầu tư trung tâm chỉ huy, xây dựng kế hoạch lộ trình với các điều kiện đảm bảo về lực lượng, cơ sở vật chất, phương tiện, tiến tới xây dựng lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng thực sự trong sạch vững.
Hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Hưởng ứng phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 do Bộ Công an phát động, chiều nay 17 tháng 3, 6 đơn vị cụm thi đua số 7 gồm Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Đào tạo, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thanh tra Bộ Công an và Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã thống nhất thông qua kế hoạch triển khai công tác và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022. Với phương châm hành
Chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2022, thích ứng với đại dịch COVID-19.
Các đơn vị trực thuộc cụm thi đua số 7 đặt mục tiêu tiếp tục đổi mới phương pháp lãnh đạo, tổ chức phong trào thi đua, coi trọng phát hiện, xây dựng và nhân rộng các mô hình mới, cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả để bồi dưỡng các điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt, nâng cao chất lượng hiệu quả quan hệ phối hợp công tác, đẩy mạnh các hoạt động giao lưu giữa đơn vị trong cụm gắn với phong trào thi đua, tạo không khí tinh thần đoàn kết gắn bó trong cụm thi đua, góp phần thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị.
Chung và chuyên môn của từng đơn vị thành viên. Tại buổi lễ, các đơn vị trong cụm thi đua số 7 cũng đã ký kết giao ước thi đua. Theo đó, 100% đơn vị đăng ký phấn đấu đạt danh hiệu cờ thi đua của Bộ Công an trở lên. Tổng kết phong trào thi đua năm 2022, có ít nhất 50% đơn vị được tặng cờ thi đua của Bộ Công an, ít nhất một đơn vị được tặng cờ thi đua của Chính phủ. Thưa quý vị, sau thời gian thí điểm thì đến nay mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân của Công an thành phố Đà Nẵng đã mang lại nhiều hiệu quả và được triển khai ở tất cả công an các địa phương. Nhiều sáng kiến cách làm hay đã được các cảnh sát khu vực áp dụng, thực hiện hóa để phục vụ người dân ở khu dân cư, tổ dân phố tốt hơn mỗi ngày. Hình ảnh những